Tổng hợp từ ngành nông nghiệp tỉnh Cà Mau cho biết, hơn 41.500 ha các trà lúa tại địa phương bị thiệt hại và có nguy cơ thiệt hại do hạn hán và xâm nhập mặn sớm.
Cụ thể, vụ lúa trên đất nuôi tôm vừa kết thúc, toàn tỉnh gieo trồng hơn 36.000 ha, nhưng mặn đến sớm đã làm thiệt hại hơn 16.800 ha, mức thiệt hại từ 30.
Cùng cảnh trên nhưng do khô hạn sớm, kênh rạch không còn nước phục vụ tưới tiêu, khiến hơn 30.000 hecta trà lúa đông xuân đang giai đoạn đẻ nhánh, trổ ngậm sữa, đối mặt với cảnh thất bát, giảm đáng kể năng suất.
Trong đó đã có hơn 12.700 ha thiệt hại mức độ từ 70% trở lên và hơn 3.700 ha thiệt hại từ 30 đến 70% năng suất.
Còn vùng ngọt tỉnh Cà Mau chịu tác động nặng nề vì hạn mặn, gồm huyện U Minh, Trần Văn Thời, Thới Bình và một phần của thành phố Cà Mau.
Hiện các kênh trục vùng ngọt của Cà Mau trong tình trạng kiệt nước, trong khi hệ thống kênh cấp 3 và kênh nội đồng đã khô nước. Tình trạng trên dự báo xấu cho các diện tích lúa vụ đông xuân còn lại của tỉnh Cà Mau.